Liên quan đến vụ nổ xảy ra vào ngày hôm qua tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan công an cho biết đã có thêm nạn nhân thứ hai tử vong.
Vụ nổ xảy ra vào khoảng 15 h ngày 25 tháng 12 tại nhà của bà Nguyễn Thị Hoài Hương.
Thôn Quỳnh Tân Ba, thị trấn Buôn Chấp, huyện Grong Anna.
Khi người dân chạy tới thì phát hiện bốn em học sinh từ 9 đến 12 tuổi bị thương nặng.
Sau đó người dân đã đưa bốn cháu đến bệnh viện cấp cứu, tuy nhiên do vết thương quá nặng.
Nên cháu Bùi Gia Thiên, 11 tuổi đã tử vong.
Và ít tiếng sau thì cháu Nguyễn Đình Bảo, 12 tuổi cũng tử vong.
Hiện hai cháu đang được điều trị tích cực, hai cháu còn lại đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Theo một số người dân tại hiện trường thì bốn học sinh đang tự chế pháo nổ thì không may xảy ra vụ việc đau lòng.
Được biết ngoài 4 em học sinh trên thì còn có hai em khác cũng tham gia chế pháo nhưng đứng xa nên không sao.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.